Một phụ nữ sinh năm 1965 trú tại xã Thanh Bình Tịnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị xử phạt 5 triệu đồng về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật lên mạng xã hội.
Vào khoảng 12 h ngày 15 tháng 5, trên trang Facebook của người phụ nữ này có đăng tải nội dung không đúng.
Về việc cán bộ thôn Gia Thịnh gây khó dễ cho người dân trong mùa vụ.
Qua xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an huyện Đức Thọ đã xác định.
Đây là thông tin sai sự thật, không chính xác.
Tại cơ quan công an, bà này đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Tất cả thông tin do bà đăng tải là không có căn cứ và hoàn toàn sai sự thật.
Sau đó bà đã gỡ bài đăng và viết trên trang cá nhân Facebook của mình lời xin lỗi đối với cán bộ thôn Gia Thịnh.
Sở Thông tin và Truyền thông đã ra quyết định xử phạt đối với bà này số tiền 5 triệu đồng.